Trong ngày 5 tháng 10, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên khóa 14 có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Đại Từ và huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Các cử tri xã Phú Lạc, huyện Đại Từ cũng đã có kiến nghị gửi tới Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên về đề xuất chính phủ hỗ trợ nhiều hơn nữa để người dân thuận lợi trong việc dồn điền đổi thửa và canh tác, hỗ trợ xây dựng hợp tác xã kiểu mới, đề nghị chính phủ cấp thêm nhiều xi măng để địa phương thực hiện kiên cố hóa bê tông nông thôn.
Trước đó, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cũng đã tiếp xúc cử tri tại xã Yên Trạch, huyện Phú Lương.
Tại đây, cử tri xã Yên Trạch cũng đã có kiến nghị tới Phó Thủ tướng về một số vấn đề như an toàn thực phẩm, chế độ chính sách cho người có công với cách mạng cần được giải quyết kịp thời, công bằng, cơ chế hỗ trợ hiệu quả trong việc giúp người dân thoát nghèo bền vững.
Đặc biệt, một số cử tri đề nghị giảm độ tuổi người cao tuổi được hưởng trợ cấp từ 80 tuổi xuống 75 tuổi đối với người cao tuổi ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.